Các thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tính đến chiều tối ngày hôm qua thì mưa lũ đã làm 14 người thiệt mạng.
Trong đó tại Lai Châu có 11 người và tại Hà Giang có 3 người.
Ngoài ra còn có 11 người mất tích và 7 người bị thương.
Toàn bộ 11 người mất tích và 7 người bị thương đều trú tại tỉnh Lai Châu.
Số người thiệt mạng lớn nhất chủ yếu tập trung ở huyện Sìn Hồ, huyện vùng núi cao của tỉnh Lai Châu.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm 150 nhà dân bị đất đá trôi sạt vào trong nhà.
Hơn 5.000 con gia cầm, gần 450 hecta lúa hoa màu và hơn 40 công trình thủy lợi nước sinh hoạt bị cuốn trôi, vùi lấp.
Thiệt hại nặng nề nhất là về giao thông khi 4 cây cầu treo và cầu bê tông bị lũ cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 32, 4D, 4H, 279 và các tuyến tỉnh lộ, đường liên xã liên bản đều bị sạt lở nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính hơn 110,6 tỷ đồng.
Dự kiến sáng nay tỉnh Lai Châu sẽ huy động thêm lực lượng để tiếp tục tìm kiếm những người bị mất tích do sạt lở tại huyện Sìn Hồ.
Và đêm qua, việc tìm kiếm những người bị mất tích do sạt lở tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu không thể thực hiện được.
Trời tiếp tục đổ mưa lớn và khu vực này lại không có điện.
Các lực lượng công an, quân đội đã có mặt tại địa bàn từ đêm, tuy nhiên mới chỉ xác định được vị trí của lán sạt lở.
Dự kiến sáng nay tỉnh Lai Châu sẽ huy động thêm lực lượng để tiếp tục tìm kiếm.
Đồng thời địa phương cũng đang kiểm tra, rà soát, di rời khẩn cấp các hộ có nguy cơ bị lũ quét, sạt lở đến nơi an toàn.